Trước những phản ánh của một số khách hàng về hóa đơn tiền điện tăng vọt trong thời gian gần đây.
Ngành điện thành phố Đà Nẵng đã nghiên cứu nâng cấp hệ thống tra cứu chỉ số điện hàng ngày.
Nhằm nỗ lực đáp ứng tối đa nhu cầu minh bạch thông tin của khách hàng.
Đây cũng là đơn vị đầu tiên của ngành điện cả nước đưa tiện ích thiết thực này vào áp dụng.
Qua đó giúp cho người dân thay đổi thói quen sử dụng điện một cách tích cực và hiệu quả hơn.
Bình quân mỗi tháng gia đình chị Võ Thị Tường Vi dùng hết gần 1 triệu đồng tiền điện.
Cao điểm nắng nóng hiện tại có thể tăng lên trên 30%.
Từ khi sử dụng hệ thống phần mềm tra cứu điện và cảnh báo lượng điện bất thường.
Chị đã thường xuyên kiểm tra chỉ số hàng ngày và chủ động đưa ra kế hoạch sử dụng điện tiết kiệm nhất cho gia đình. Thì tôi biết được là khung giờ nào trong gia đình tôi là sử dụng điện nhiều nhất, thì tôi có thể là điều chỉnh cái việc mà cái lượng dùng của mình là nó cần thiết hay không. Tôi sẽ tắt bớt những cái dụng cụ điện mà nó không cần thiết trong cái khung giờ cao điểm để có thể là giảm bớt được những cái chỉ số cũng như là giảm thiểu được cái việc là lượng dùng điện của mình nó.
Tính riêng trong tháng 6 vừa qua, số lượng truy cập hệ thống này đã lên gần 55.000 lượt.
Gấp 1,5 lần tổng lượt truy cập tính từ đầu năm 2019.
Để đáp ứng nhu cầu tiếp cận tham gia giám sát dịch vụ điện của khách hàng.
Điện lực thành phố Đà Nẵng đã tiến hành nâng cấp tính năng phần mềm, tăng khả năng tương tác với người dân và doanh nghiệp.
tổng lượng truy cập hệ thống này đã lên gần năm mươi năm lượt gấp một năm lần tổng lượt truy cập tính từ đầu năm hai nghìn mười chín

Thông tin từ ngành điện thành.
Phố Đà Nẵng cho biết, thời điểm sau khi dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát.
Sản lượng điện sử dụng trên toàn thành phố đã tăng trên 30% so với các tháng trước.
Trước tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài, ngành điện thành phố cũng đã tăng cường tuyên truyền.
Đưa ra các khuyến cáo hữu ích đến khách hàng như không nên sử dụng các thiết bị công suất lớn cùng một lúc.
Cắt giảm các thiết bị không cần thiết nhằm giảm nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện.